Trên cơ sở rút kinh nghiệm từ việc vận hành tuyến xe buýt nhanh số 1 Kim Mã Yên Nghĩa.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội khẳng định sẽ có quyết định đầu tư tuyến xe buýt nhanh số 2 lộ trình Kim Mã, Hòa Lạc.
Theo thống kê của xí nghiệp buýt nhanh BRT, tính đến hết ngày 6 tháng 1.
Hành khách của tuyến buýt nhanh số 1 đạt trên 65 lượt, bình quân 32 khách một lượt.
Mỗi nhà chờ đón hơn 480 khách mỗi ngày.
Về tần suất vận hành trong tuần vừa qua, buýt nhanh BRT đã thực hiện đầy đủ theo biểu đồ.
Đạt 358 lượt trên ngày, tỷ lệ xuất bến đúng giờ đạt 99.
Tại hội nghị tổng kết năm 2016 của Tổng công ty Vận tải Hà Nội.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho biết.
Thành phố chắc chắn sẽ có quyết định đầu tư mở tuyến buýt nhanh số 2, lộ trình Kim Mã Hòa Lạc.
Trên cơ sở rút kinh nghiệm từ việc vận hành tuyến buýt nhanh số 1 Kim Mã Yên Nghĩa.